Một đường dây đưa phụ nữ Việt Nam sang Trung Quốc vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Nông.
Phối hợp với các đơn vị chức năng triệt phá, bắt giữ ba đối tượng, góp phần bảo đảm an ninh trật tự tại địa phương.
Vào cuối tháng 3 năm 2017, Phạm Văn Diễn, chú tại Thái Nguyên và Hà Thị Nghĩa, chú tại huyện Crono, tỉnh Đắk Nông.
Đã liên lạc và thống nhất với nhau về việc tìm phụ nữ Việt Nam để đưa sang Trung Quốc bán làm vợ.
Vào sáng ngày 1 tháng 4, Nghĩa đưa một cô gái tên Trang ở thị xã Gia Nghĩa đến một khách sạn thuộc huyện Sóc Sơn, Hà Nội.
Đến đêm ngày 1 tháng 4, khi các đối tượng Nghĩa và Diễn đang thực hiện hành vi mua bán người.
Thì bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Nông bắt quả tang.
Ngoài vụ trên, chúng còn thực hiện chót lọt thêm 5 vụ với 8 phụ nữ bị đưa sang Trung Quốc bán.
Trong đó có một vụ chúng thực hiện cùng với Nguyễn Quang Cường, trú tại thị trấn Đắk Mâm. Nếu một người như vậy ở cương vị bị can đứng ra là trung gian là giới thiệu ấy thì là cứ một vụ là như vậy mà sang bên kia mà thành.
Công khi gả được đâu ở đấy hết thì cái phần là bị can một vụ là bị can được 20 triệu. Thì đến nay chúng tôi đã làm rõ cái nhóm này ấy, là đã như vậy thực hiện như vậy 6 vụ từ như vậy tháng 9 năm 2016 và đến tháng 3 năm 2017 là 6 vụ, đưa tổng số là như vậy là 10 nạn nhân.
Là người của Đắk Nông, của Đắk Lắk, của như vậy Thành phố Hồ Chí Minh, của như vậy Quảng Nam để bán qua Trung Quốc.
Thì hầu hết số nạn nhân này thì đến nay chúng tôi đã như vậy là đã được về.
Và có một số thì như vậy là giải cứu thông qua các cái đối ngoại của Bộ Công an Việt Nam và Bộ Công an Trung Quốc.
Nhưng mà cũng chưa thể hết được.
Đối với vụ án này.
Nạn nhân hầu hết là người Kinh, không có công ăn việc làm.
Có nạn nhân đã ly hôn chồng làm ở các quán karaoke, các dịch vụ massage.
Các nạn nhân trước khi bán sang Trung Quốc đã có sự thỏa thuận về số tiền được hưởng.
Và khi bị bán qua Trung Quốc, các nạn nhân được các đối tượng cho một phần tiền.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Nông đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với ba đối tượng trên về hành vi mua bán người.
Quá trình điều tra cái nhóm tội phạm buôn bán người này.
Hết sức khó khăn bởi vì là không được sự cộng tác của nạn nhân.
Không được thực cộng tác nạn nhân, khai báo không thành khẩn.
Không thành khẩn và thậm chí còn trốn tránh cái vấn đề như vậy là khi phát hiện là nạn nhân.
Cho nên là chúng tôi sẽ thu thập cũng rất khó khăn trong vấn đề là thu thập.
Và như vậy làm cái chứng cứ để đấu tranh.
Để đấu tranh ngăn chặn loại tội phạm này, bên cạnh sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng công an.
Thì các cấp chính quyền và ban ngành đoàn thể cần tăng cường tuyên truyền nâng cao nhận thức.
Và ý thức phòng ngừa tội phạm cho người dân, tích cực phối hợp với lực lượng công an.
Tham gia phòng chống tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự tại địa phương.